Tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ công bố nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thành lập 6 phường thuộc thành phố Biên Hòa.
Và quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Biên Hòa hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Đến dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng đã trao quyết định cho đại diện các phường mới được thành lập.
Và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Biên Hòa hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2000.
Theo nghị quyết của Ban Thường vụ Quốc hội, từ ngày 1 tháng 7, 6 xã của thành phố Biên Hòa gồm Hiệp Hòa, Hóa An, Tân Hạnh, An Hòa, Phước Tân và Tam Phước được nâng cấp thành phường.
Như vậy, thành phố Biên Hòa có 29 phường và một xã với dân số khoảng 1,2 triệu người.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã khen thưởng cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Biên Hòa với số tiền 5 tỷ đồng về thành tích hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Như vậy, tỉnh Đồng Nai trở thành địa phương đầu tiên của cả nước có 100% đơn vị cấp huyện được Thủ tướng Chính phủ công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.